Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam phối hợp với Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội, Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức Diễn đàn Quốc gia năm 2024 với chủ đề Chính sách đối với thanh niên xung phong, thanh niên tình nguyện.
Diễn đàn tập trung vào các nhóm vấn đề, các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về chính sách đối với thanh niên xung phong, thanh niên tình nguyện.
Việc triển khai thực hiện chính sách và các đề xuất kiến nghị có liên quan đến chủ đề của diễn đàn.
Trong khuôn khổ của diễn đàn, các đại biểu đã lắng nghe tham luận và xem phóng sự về việc thực hiện chính sách.
Các đại biểu thanh niên đối thoại chia sẻ với đại diện các bộ ngành, các chuyên gia và các tổ chức về chủ đề của diễn đàn.
Nhằm giúp người sử dụng dịch vụ một cách thuận tiện, nhanh chóng và an toàn, sáng nay tại Hà Nội.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Liên minh Asim VPBank chính thức khai trương dịch vụ thẻ vé tháng dạng phi vật lý.
Cho hệ thống vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Việc triển khai ứng dụng thẻ vé tháng ảo là một trong những bước chuyển đổi số nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Nâng cao chất lượng quản lý doanh thu và số lượng hành khách là cơ sở để thành phố triển khai các chính sách vé có tính ưu việt.
Liên thông giữa các loại hình vận tải, đồng thời góp phần giảm thiểu sử dụng giao thông cá nhân, giảm thiểu ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Theo đó, thẻ điện tử ảo phi vật lý được thiết lập theo tài khoản định danh của khách hàng, hiển thị trên điện thoại di động.
Có hình ảnh và đầy đủ thông tin như thẻ chip vật lý, gồm mã thẻ, thông tin chủ thẻ, loại đối tượng, thời hạn sử dụng thẻ.
Sử dụng thẻ ảo giúp tiết kiệm chi phí phát hành thẻ vật lý, khách hàng không tốn thời gian, chi phí đi lại để nhận và dán tem trên thẻ vé tháng.
Thẻ ảo có giá trị sử dụng ngay sau khi khách hàng đăng ký thẻ thành công mà không mất thời gian chờ đợi 3 đến 4 ngày lấy thẻ.
Và không mất thời gian xếp hàng dán tem vé tháng như thẻ vật lý, thuận tiện khi đăng ký thẻ, gia hạn thẻ vé tháng cho người thân.
Theo dõi lịch sử sử dụng dịch vụ của cá nhân.
Với lợi thế có nhiều bãi biển đẹp, Hà Tĩnh đã hình thành nhiều khu du lịch thu hút du khách mỗi khi mùa hè đến.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách, các khu du lịch tại Hà Tĩnh đã khẩn trương đầu tư nâng cấp để sẵn sàng phục vụ du khách trong mùa hè 2024.
Tại khu du lịch biển Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, việc chỉnh trang cải tạo cơ sở hạ tầng tại khu vực quảng trường trung tâm đang được triển khai tiến hành.
Sau khi nâng cấp mở rộng, khu vực này sẽ có diện tích.
Gần 11.000 m2. Cùng với đó, hệ thống các khách sạn, cơ sở lưu trú tại đây sẽ được đầu tư đồng bộ để đáp ứng nhu cầu tăng cao của khách du lịch.
Truy tu bảo dưỡng về cơ sở vật chất cũng như các trang thiết bị để đạt tiêu chuẩn của một khách sạn 5 sao trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Thứ hai là khách sạn tập trung vào công tác đào tạo tay nghề cho nhân viên để đảm bảo phục vụ khách hàng một cách tốt nhất.
Còn tại khu du lịch Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên, các kiosk kinh doanh ăn uống nằm dọc bờ biển đã được di rời, nhường lại không gian cho các hoạt động tắm biển, trải nghiệm, tuyến phố đi bộ.
Hiện việc nâng cấp cơ sở hạ tầng, dịch vụ đang được các nhà hàng khách sạn gấp rút hoàn thành trước ngày khai trương mùa du lịch biển.
Nâng cấp và sửa chữa lại cơ sở vật chất hạ tầng, sau đó là chuẩn bị bể để nuôi hải sản, phục vụ hải sản tươi sống, đáp ứng nhu cầu cho khách tham quan.
Các khách sạn, nhà nghỉ đã đi vào đầu tư chỉnh trang lưu trú rồi là chỉnh trang khuôn viên để đảm bảo cái cảnh quan trong khu du lịch.
Quy hoạch lại các cái hoạt động dịch vụ vui chơi giải trí cũng như các cái dịch vụ thiết yếu để phục vụ cho du lịch là một cách quy mô, bài bản.
Hà Tĩnh có bờ biển dài 137 km với nhiều bãi tắm đẹp.
2024, du lịch Hà Tĩnh đặt mục tiêu thu hút
Triệu lượt khách tham quan.
Với sự chuẩn bị chú đáo, ngành du lịch Hà Tĩnh kỳ vọng sẽ thu hút được lượng lớn khách du lịch vào các tháng mùa hè.
Từ đó góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của các địa phương ven biển.